Giúp Dustin Johnson củng cố vị trí số 1 thế giới.
Đây cũng là giải đấu đầu tiên.
Dustin Johnson góp mặt sau chức vô địch.
Ở Genesis Open hôm 19 tháng 2 vừa qua.
Những thông tin vừa rồi cũng đã khép lại bản tin thể thao sáng nay của chúng tôi.